Trồng trái phép 50 cây cần sa tại nhà riêng, đối tượng Nguyễn Tiến Quý tạm trú tại thành phố Cẩm Phả vừa bị công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh phát hiện.
Tối ngày 11 tháng 4, Công an thành phố Cẩm Phả tiến hành kiểm tra hành chính tại tổ 1 khu Diêm Thủy, phường Cẩm Bình, phát hiện Nguyễn Tiến Quý trồng trái phép 50 cây cần sa tại nhà.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ một túi ni lông chứa thực vật khô là ma túy cần sa đã trồng thu hoạch để sử dụng.
Quý khai nhận cách đây khoảng 3 tháng đã mua hạt giống cần sa trên mạng xã hội rồi mang về trồng tại nhà riêng.
Quý đã lắp hệ thống tưới tiêu và đèn điện chiếu sáng, điều hòa nhiệt độ trong quá trình nuôi dưỡng cây phát triển.
Hiện công an thành phố Cẩm Phả đã tạm giữ tang vật, tiến hành giám định xác minh, hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.